Thông tin mới nhất liên quan đến vụ tai nạn thảm khốc xảy ra tại tỉnh Gia Lai vào sáng ngày 7 tháng 5 khiến 13 người thiệt mạng.
Công an tỉnh Gia Lai cho biết đơn vị đã khởi tố vụ án vi phạm các quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Gây hậu quả nghiêm trọng để điều tra về nguyên nhân của vụ tai nạn này.
Theo Công an tỉnh Gia Lai, bước đầu xét nghiệm cho thấy tài xế xe tải Võ Nguyên Quý, 27 tuổi, quê Bình Định.
Âm tính với ma túy. Tuy nhiên, cơ quan điều tra đang cho lấy lại mẫu để kiểm tra lần hai đối với tài xế này.
Hiện tại tài xế xe tải gây tai nạn vẫn trong tình trạng hôn mê.
Như tin đã đưa vào dạng sáng ngày 7 tháng 5, xe tải do tài xế Võ Nguyên Quý chở 20 tấn phân bón từ Bình Định.
Lên bỏ hàng ở huyện Chư Pứ, tỉnh Gia Lai. Trên xe còn có Đặng Duy Phúc, 23 tuổi, quê Bình Định.
Đến hơn 4 giờ cùng ngày, xe tải đã đâm gãy barrier, lao vào trạm thu phí Đức Long Gia Lai.
Sau 20 cây số duy trì tốc độ khoảng 105 km một giờ, khi tới thị trấn Chư Sê, xe tải lao qua chiều ngược lại.
Đoạn có giải phân cách, đâm trực diện vào ô tô khách chở 43 người.
Tai nạn đã làm 12 người trên xe ô tô khách cùng phụ xe tải tử vong.
Hiện 5 trong 32 nạn nhân bị thương đã xuất viện, còn một trường hợp bị nặng nhất được điều trị tích cực là tài xế xe tải gây tai nạn.